Xung quanh dự án chống ngập gần 10.000 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ngừng thi công.
Mới đây, đơn vị chủ đầu tư dự án này đã tổ chức buổi họp báo.
Làm rõ những khúc mắc về nguyên nhân tạm dừng dự án.
Nguyên nhân dự án bị ngưng thi công là do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh không ký xác nhận khối lượng.
Khiến ngân hàng chưa giải ngân vốn.
Chủ đầu tư dự án cho biết, ngoài những khuyến cáo đánh giá thiếu cơ sở.
Trong các văn bản ký xác nhận giá trị hoàn thành.
Đơn vị tư vấn giám sát hợp đồng còn cáo buộc chủ đầu tư tự ý thay đổi vật liệu.
Từ thép G7 sang thép Trung Quốc.
Đây là những điểm mấu chốt khiến thành phố chưa ký biên bản xác nhận.
Cái câu họ nhầm là họ ghi là xuất xứ G7 nhưng mà sai luật. Tức là về nguyên tắc anh sai luật thì tư vấn giám sát hợp đồng anh dựa trên cái sai để anh quản lý cái sai hả? Lẽ ra anh phải nói cái này không được. Cái việc mà tôi mua thép như thế nào miễn là nó đáp ứng được cái tiêu chí kỹ thuật. Và chúng tôi mua cái thép nào thì chúng tôi khai báo cái giá thép đầu vào của đó nhập về hải quan.
Chúng tôi không thể nào mà nói rằng là mua thép Mã Lai là ghi thép Mỹ.
Theo quy định hiện hành á, cái công trình mà vốn đầu tư của nhà nước á, không được ghi xuất xứ cái vật liệu.
Mà chỉ ghi các chỉ tiêu cơ lý, tính năng của nó.
Và cái thép đương dùng hiện nay là đúng theo cái tính năng yêu cầu về tính chất cơ lý.
Về tính chất hóa học của cái vật liệu.
Đến thời điểm này, dự án đã hoàn thành 72% khối lượng thi công.
Với tổng giá trị 5.690 tỷ đồng.
Trong đó khối lượng giá trị hoàn thành chưa được giải ngân là 1.384 tỷ đồng.
Chúng tôi khẳng định là cái việc dừng như thế này là thiệt hại rất lớn.
Thì thiệt hại về máy móc thiết bị, thiệt hại về con người, thiệt hại về thời gian.
Và hiện nay thiệt hại về vấn đề lãi suất.
Cái quan trọng nhất đó chính là cái sự phiền hà gây ra đối với người dân.
Hiện tại, đoàn thanh tra của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc đánh giá toàn diện lại dự án này.
Với mục tiêu để dự án sớm tái khởi công.
Các chuyên gia tư vấn thiết kế đã khuyến cáo hầu hết các hạng mục thi công của dự án chống ngập.
Đều thực hiện trên nền đất yếu.
Do vậy, việc ngưng thi công kéo dài sẽ ảnh hưởng đến sự an toàn của công trình.
Chủ đầu tư cho biết, nếu trong tháng 9 xong tất cả các thủ tục và tháng 12 thành phố bàn giao được mặt bằng.
Thì dự án sẽ nỗ lực hoàn thành trong năm 2025.